Thưa quý vị và các bạn, tham nhũng ở Việt Nam xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Nhưng nguyên nhân nguồn cội, nguyên nhân của mọi nguyên nhân dẫn đến tham nhũng là quá trình tha hóa của những người thực hiện hành vi này, bắt đầu từ sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vì vậy, đấu tranh chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống sẽ góp phần giảm thiểu, ngăn ngừa tệ nạn tham nhũng ở nước ta hiện nay.
Chương trình hôm nay giới thiệu phần trích bài.
Đấu tranh chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Góp phần ngăn ngừa tham nhũng của tiến sĩ Võ Thị Hoa.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Về tình trạng suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và tham nhũng, tác giả cho rằng.
Tham nhũng ở Việt Nam có một số đặc điểm sau.
Một là có tham nhũng nhỏ, vặt vãnh được thực hiện thông qua việc sách nhiễu, cố ý gây phiền hà cho người dân.
Biến việc đơn giản thành phức tạp, lợi dụng những quy định rườm rà hình thức của thủ tục hành chính.
Để dây dưa trì hoãn giải quyết các việc hành chính dân sự.
Với mục đích buộc người dân phải mất tiền hoặc thứ khác có giá trị nếu muốn được việc.
Hai là tham nhũng lớn hơn thường gắn với việc làm, vị trí công tác, bổ nhiệm, đề bạt cán bộ.
Chức vụ cao, vị trí cao có khả năng sinh lời lớn thì mức độ tham nhũng lớn.
Thủ đoạn tham nhũng này có trung gian môi giới, hình thành quy định ngầm.
Mọi việc đều được định giá bởi đồng tiền, có thể tạm ứng trước, thu hồi sau.
Rốt cuộc tham nhũng đẻ ra tham nhũng.
Ba là tham nhũng rất lớn, hình thành sự đan xen phối hợp giữa các cá nhân.
Có cùng mục đích phi pháp, nhóm lợi ích, thao túng tổ chức thể chế chính sách.
Và những người có trọng trách thẩm quyền quyết định.
Loại tham nhũng này thường gắn với xét duyệt dự án, đấu thầu.
Thực hiện các hợp đồng kinh tế lớn trong đấu giá đất đai, tài chính, ngân hàng.
Xuất khẩu, nhập khẩu, xây dựng khu công nghiệp, đô thị, v v.
Điều đáng lo ngại hiện nay.
Là hành vi tham nhũng không chỉ hoành hành ở lĩnh vực kinh tế.
Mà còn len lỏi vào các cơ quan bảo vệ pháp luật.
Ở cả lĩnh vực vốn được coi trọng về đạo lý.
Như y tế, giáo dục, thực hiện chính sách xã hội, từ thiện nhân đạo.
Tính phổ biến của tham nhũng đã được Đảng ta đánh giá trong Đại hội 12.
Tham nhũng lãng phí vẫn còn nghiêm trọng.
Với những biểu hiện ngày càng tinh vi, phức tạp.
Xảy ra trên nhiều lĩnh vực, ở nhiều cấp, nhiều ngành.
Làm cản trở sự phát triển kinh tế xã hội.
Gây bức xúc trong dư luận.
Là thách thức nghiêm trọng đối với vai trò lãnh đạo của Đảng.
Và hiệu lực quản lý của nhà nước.
Đe dọa sự tồn vong của chế độ.
Nguyên nhân dẫn đến tình trạng tham nhũng ở Việt Nam.
Gồm cả mặt khách quan và chủ quan.
Nói tới chủ quan thì vấn đề ý thức chính trị.
Đạo đức lối sống của con người là quan trọng.
Khi thực hiện hành vi tham nhũng chính là các phần xấu trong con người.
Đã lấn át phần tốt, biến họ trở thành con người khác.
Quá trình này diễn ra bên trong nên khó nhận biết ngay.
Đối với nhiều kẻ tham nhũng.
Quá trình tha hóa bắt đầu từ sự suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Có thể khẳng định, suy thoái về chính trị, đạo đức lối sống.
Là một trong những nguồn cội dẫn đến tham nhũng.
Do đó, việc đấu tranh chống suy thoái.
Về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Sẽ góp phần giảm thiểu, ngăn ngừa tệ nạn tham nhũng.
Ở nước ta hiện nay.
Đại hội 12 của Đảng khẳng định.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên.
Chưa được đẩy lùi.
Có mặt có bộ phận còn diễn biến phức tạp hơn.
Một số rất ít cán bộ đảng viên.
Bị phần tử xấu lợi dụng lôi kéo, kích động, xúi giục, mua chuộc.
Đã có tư tưởng việc làm chống đối Đảng, nhà nước.
Có thể thấy mức độ và tác hại.
Của suy thoái tư tưởng chính trị như sau.
Một là phai nhạt lý tưởng cách mạng.
Mơ hồ dao động hoài nghi.
Về con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Hoài nghi về năng lực lãnh đạo của Đảng.
Khả năng quản lý điều hành của nhà nước.
Đối với sự nghiệp đổi mới.
Điều đáng lo ngại.
Là ở số lượng không nhỏ cán bộ đảng viên mắc phải.
Và không dễ ngăn chặn và đẩy lùi.
Một số cán bộ đảng viên đương chức.
Có vai trò trong công tác nghiên cứu, tham mưu.
Và thực tiễn ở các ngành địa phương.
Đã trở thành nhân tố khiến nhiều nghị quyết của Đảng.
Chậm được đưa vào cuộc sống.
Và hiệu quả thấp.
Không ít cán bộ đảng viên, kể cả đương chức.
Hay đã nghỉ hưu.
Tuy vẫn trung thành với Đảng, với chế độ.
Song lại thiếu bản lĩnh thụ động.
Không dám đấu tranh với những tư tưởng sai trái.
Hay những kẻ cơ hội.
Một số cán bộ đảng viên do bất mãn cá nhân.
Cơ hội tiếp tay cho thế lực thù địch.
Tuyên truyền quan điểm sai trái, độc hại.
Một số khác.
Do nhận thức không đầy đủ đúng đắn.
Bị các thế lực thù địch kích động.
Đã ngấm ngầm hoặc công khai phát.
Tán tài liệu hoặc truyền bá.
Những quan điểm sai trái.
Từ đại hội lần thứ sáu.
Đảng ta đã cảnh báo.
Vấn đề đạo đức xã hội đang được đặt ra một cách cấp bách.
Trong xã hội ta đang diễn ra.
Cuộc đấu tranh giữa hai lối sống.
Lối sống có lý tưởng lành mạnh.
Trung thực, sống bằng lao động của mình.
Có ý thức tôn trọng và bảo vệ.
Của công, chăm lo lợi ích.
Của tập thể và của đất nước.
Với lối sống thực dụng, dối trá, ích kỷ.
Ăn bám, chạy theo đồng tiền.
Suy thoái đạo đức lối sống.
Vẫn đang tiếp tục diễn ra trong Đảng.
Trực tiếp dẫn đến các hành vi tham nhũng.
Nếu như trước đây.
Chủ yếu là bớt xén, ăn cắp vặt, nhũng nhiễu.
Để đòi tiền mang tính chất cá nhân đơn lẻ.
Thì nay chặt chẽ, tinh vi hơn.
Móc nối chằng chịt.
Trên dưới, trong ngoài.
Để trục lợi với mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Nguyên nhân khách quan dẫn đến.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Là tác động từ sự khủng hoảng của chủ nghĩa xã hội.
Trên thế giới.
Và các mặt tiêu cực của quá trình toàn cầu hóa.
Sự lợi dụng các phương tiện truyền thông hiện đại.
Bởi các thế lực phản động thù địch.
Để xuyên tạc bóp méo tình hình thực tế của Việt Nam.
Cổ suý cho lối sống hưởng lạc.
Thực dụng, ích kỷ cá nhân chủ nghĩa.
Vị đồng tiền.
Do tác động tiêu cực của kinh tế thị trường.
Do tác động từ âm mưu chống phá.
Của các thế lực thù địch.
Đặc biệt là chiến lược diễn biến hòa bình.
Về phía chủ quan.
Việc luận giải con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Các quan điểm phát triển kinh tế xã hội.
Thời kỳ quá độ.
Vấn đề xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Và thực hiện dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Lý luận về xây dựng Đảng còn hạn chế.
Chưa thực sự có sức thuyết phục.
Công tác giáo dục chính trị.
Đạo đức lối sống.
Chưa được chú trọng đúng mức.
Hoạt động kém hiệu quả.
Có biểu hiện xem nhẹ giáo dục lý luận.
Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đạo đức cách mạng, đạo đức nghề nghiệp.
Từ những phân tích nhận xét như trên.
Tiến sĩ Võ Thị Hoa.
Đã đề xuất một số giải pháp.
Chống suy thoái tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống nhằm ngăn ngừa tham nhũng.
Tăng cường công tác lý luận.
Và hiệu quả giáo dục chính trị.
Đạo đức lối sống cho cán bộ đảng viên.
Và quần chúng.
Theo định hướng Đại hội 12 của Đảng đặt ra.
Tăng cường hiệu quả giáo dục.
Đạo đức lối sống cho cán bộ đảng viên.
Và quần chúng nhân dân.
Cần gắn chặt xây dựng và thực hành đạo đức trong Đảng.
Với phòng chống, ngăn chặn, đẩy lùi.
Tình trạng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Triển khai sâu rộng trong toàn Đảng.
Toàn dân và toàn quân.
Chỉ thị 05 cttvk.
Ngày 15 tháng 5 năm 2015 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Xác lập một hệ thống chế tài.
Để thúc đẩy việc nêu gương của cấp ủy.
Người đứng đầu cấp ủy.
Cơ quan chính quyền đoàn thể.
Ở mọi lúc mọi nơi.
Đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ.
Tăng cường bảo vệ chính trị nội bộ.
Đổi mới mạnh mẽ công tác cán bộ.
Có cơ chế kiểm soát quyền lực.
Khắc phục và ngăn chặn bằng được.
Sự lạm quyền, lộng quyền.
Và lợi dụng quyền lực.
Nhất là của một số cán bộ tham mưu.
Giúp việc về công tác tổ chức cán bộ.
Xử lý và thay thế kịp thời.
Những cán bộ lãnh đạo, quản lý.
Yếu về năng lực, giảm sút uy tín.
Trì trệ trong công tác, kém hiệu quả.
Lựa chọn để bố trí đúng cán bộ.
Nhất là người đứng đầu.
Có đức, có tài, có bản lĩnh.
Có tâm huyết chống chạy chức chạy quyền.
Trong công tác cán bộ.
Cần có chương trình hành động cụ thể.
Có trọng tâm, trọng điểm.
Trong từng thời gian.
Phù hợp với từng ngành, từng địa phương, đơn vị.
Nêu cao trách nhiệm của người đứng đầu.
Ở mỗi cơ quan đơn vị trong tổ chức.
Thực hiện bảo đảm tính kế thừa.
Và phát triển, chống cục bộ bè phái.
Xác định rõ.
Nhiệm vụ trọng tâm của công tác bảo vệ.
Chính trị nội bộ trong giai đoạn hiện nay.
Là bảo vệ cương lĩnh điều lệ Đảng.
Bảo vệ nguyên tắc tổ chức.
Và hoạt động của Đảng.
Bảo vệ hiến pháp và pháp luật.
Bảo vệ cán bộ đảng viên về mặt chính trị.
Tăng cường vai trò quản lý của nhà nước.
Cùng với thực hiện dân chủ xã hội chủ nghĩa.
Đẩy mạnh việc hoàn thiện pháp luật.
Gắn với tổ chức thi hành pháp luật.
Nhằm nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Quản lý đất nước theo pháp luật.
Đồng thời coi trọng xây dựng nền tảng đạo đức xã hội.
Coi trọng công tác thanh tra kiểm tra.
Trong Đảng và Nhà nước.
Xử lý nghiêm minh kịp thời những vi phạm.
Trong đó tập trung đổi mới.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Kỷ luật Đảng, bảo đảm hiệu lực hiệu quả.
Chú trọng kiểm tra giám sát.
Việc học tập, nghiên cứu, quán triệt.
Các nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng.
Việc chấp hành cương lĩnh chính trị.
Điều lệ Đảng.
Việc tu dưỡng rèn luyện đạo đức, lối sống.
Theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Việc thực hiện quy định về những điều đảng viên.
Không được làm.
Chấp hành nguyên tắc tổ chức và sinh hoạt Đảng.
Đẩy mạnh công tác quán triệt, nghiên cứu.
Các nghị quyết, chỉ thị, quy định.
Quyết định, quy chế, kết luận của Đảng.
Về công tác kiểm tra giám sát.
Kỷ luật Đảng.
Giúp cho đội ngũ cán bộ đảng viên.
Nắm vững nguyên tắc, phương hướng, phương châm.
Thẩm quyền, thủ tục.
Trong thực hiện công tác kiểm tra, giám sát.
Kỷ luật Đảng.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Tạo sự đoàn kết thống nhất.
Phát huy dân chủ trong Đảng.
Giữ vững kỷ cương kỷ luật của Đảng.
Đẩy mạnh đấu tranh tự phê bình và phê bình.
Mở rộng dân chủ, công khai, minh bạch.
Đề cao trách nhiệm quản lý, kiểm tra, giám sát đảng viên.
Chủ động phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm những đảng viên có sai phạm.
Thông qua công tác kiểm tra giám sát.
Góp phần triển khai các chủ trương, đường lối, chính sách của Đảng.
Nghị quyết, chỉ thị, quy định, chương trình, kế hoạch.
Của cấp ủy các cấp đến từng đảng viên.
Kịp thời đấu tranh với những tư tưởng, quan điểm sai trái, thù địch.
Trước hết cần phải kiên định chủ nghĩa Mark Lenin.
Tư tưởng Hồ Chí Minh.
không ngừng đối với những tư tưởng
Công tác tư tưởng lý luận.
Chủ động ngăn chặn, nâng cao chất lượng.
Hiệu quả đấu tranh chống các quan điểm sai trái thù địch.
Kết hợp giữa đấu tranh chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Và biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Với kịp thời đấu tranh với những tư tưởng quan điểm sai trái thù địch.
Gắn chặt đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, quan liêu hách dịch, cửa quyền.
Gắn với đấu tranh chống suy thoái tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống và ngược lại.
Cấp ủy các cấp phải thường xuyên rà soát, nắm chắc chất lượng đội ngũ cán bộ lãnh đạo, quản lý.
Thuộc quyền và xử lý nghiêm những trường hợp không bảo đảm về tiêu chuẩn, điều kiện, quy trình bổ nhiệm.
Năng lực và hiệu quả công tác thấp.
Nhất là những trường hợp người nhà, người thân của cán bộ lãnh đạo chủ chốt các cấp.
Đây là biện pháp rất cơ bản để nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu và là vấn đề sống còn của Đảng.
Sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống là một trong những nguyên nhân dẫn đến tham nhũng.
Vì vậy, đấu tranh chống suy thoái về chính trị, tư tưởng, đạo đức, lối sống được xem là giải pháp trọng yếu.
Ngăn ngừa giảm thiểu tình trạng tham nhũng ở nước ta hiện nay.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Đấu tranh chống suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Góp phần ngăn ngừa tham nhũng của tiến sĩ Võ Thị Hoa.
Bài đăng trên cổng thông tin điện tử Bộ Nội vụ.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và.